Và ngày hôm nay thì cuộc bầu cử Mỹ năm 2024 sẽ bước vào giai đoạn tăng tốc với ngày bầu cử siêu thứ ba.
Mang ý nghĩa bước ngoặt trong tiến trình hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa lựa chọn gương mặt đại diện ra tranh cử tổng thống vào ngày 5 tháng 11 tới đây.
Siêu thứ ba là ngày các cử tri ở 15 tiểu bang và một vùng lãnh thổ của Mỹ cùng tổ chức bầu cử sơ bộ lưỡng đảng trong cùng ngày.
Năm nay, tại cuộc đua của Đảng Cộng Hòa, cuộc bỏ phiếu sẽ chọn ra 874 trong số 2.429 đại biểu, tương đương 36.
Theo đó, một ứng viên Tổng thống Mỹ cần ít nhất 1.215 trong tổng số 2.429 đại cử tri nếu muốn giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa để trở thành đại diện chạy đua vào Nhà Trắng.
Trong khi đó, cuộc bầu cử siêu thứ ba của Đảng Dân Chủ là sự hiện diện của 1.439 trong tổng số 3.979 đại cử tri trên toàn quốc.
Một ứng viên cần giành được 1.967 đại cử tri nếu muốn thay mặt Đảng Dân Chủ tranh cử vào tháng 11.
Siêu thứ ba sẽ quyết định liệu ứng cử viên Donald Trump có đánh bại đối thủ duy nhất còn lại là cựu thống đốc Nam Carolina Nikki Haley để trở thành ứng cử viên của Đảng Cộng hòa hay không.
Người chiến thắng sẽ đối đầu với đương kim Tổng thống Joe Biden trong cuộc đua bầu cử vào tháng 11 năm 2024.
Theo thông lệ các năm, công tác kiểm phiếu bầu của siêu thứ ba năm nay sẽ cơ bản được hoàn tất vào rạng sáng mùng 6 tháng 3.
Mặc dù một số bang có thể công bố người chiến thắng ngay trong tối 5 tháng
Trong một diễn biến liên quan, Tòa án tối cao bang Colorado tháng 12 năm ngoái cho rằng cựu Tổng thống Donald Trump không đủ tư cách để tranh cử và loại tên ông khỏi phiếu bầu sơ bộ ở bang này.
Tuy nhiên, trong phán quyết của Tòa án tối cao Mỹ ngày 4 tháng 3, toàn bộ 9 thẩm phán đều nhất trí rằng phán quyết của Tòa án bang Colorado không có hiệu lực.
Với phán quyết của Tòa án tối cao Mỹ, tên ông Trump sẽ tiếp tục xuất hiện trên lá phiếu của các cuộc bầu cử sơ bộ trên khắp nước Mỹ.